Theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường từ tối và đêm nay ngày 29 tháng 10 và ngày mai, ở Vịnh Bắc Bộ có gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8.
Để chủ động ứng phó với gió mạnh, sóng lớn trên biển cũng như tác động của vùng áp thấp đang tồn tại ở khu vực Trường Sa, Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Cà Mau.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết, thông báo cho các chủ phương tiện tàu thuyền biết để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp, bảo đảm an toàn cho tàu thuyền.